Sáng nay ngày 31 tháng 10, Tòa án Quân sự Trung ương tiếp tục phiên tòa phúc thẩm theo kháng cáo của các bị cáo Đinh Ngọc Hệ.
Tức Út Trọc, Trần Văn Lâm, Phùng Danh Thắm liên quan đến các vụ án lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Đinh Ngọc Hệ tức Út Trọc bắt đầu phần tranh luận bằng việc đại diện Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương.
Đã nêu quan điểm giải quyết vụ án.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng kháng cáo của Đinh Ngọc Hệ về tội danh lợi dụng chức vụ, quyền hạn khi thi hành công vụ là trái pháp luật.
Viện Kiểm sát cho rằng Hệ đã vi phạm Điều 28 Luật Sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam, quy định những việc sĩ quan không được làm.
Do vậy, kháng cáo của bị cáo đối với tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ là không có căn cứ.
Do đó, Viện Kiểm sát bác kháng cáo của Đinh Ngọc Hệ.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát cho rằng có căn cứ để giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo về cả hai tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối với kháng cáo của bị cáo Phùng Danh Thắm, Viện Kiểm sát cho rằng có căn cứ chấp nhận một phần kháng cáo của Thắm để xem xét mức hình phạt nhẹ hơn so với bản án 24 tháng cải tạo không giam giữ do cấp sơ thẩm tuyên.
Chiều nay tòa tiếp tục phần tranh luận.